Nhân dịp đón Tết cổ truyền của dân tộc và kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm và dâng hương tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Đây là nơi Bác Hồ đã sống 15 năm cuối của cuộc đời mình với bao kỷ vật, câu chuyện về một vị lãnh tụ vĩ đại.
Vườn Phủ Chủ tịch một sớm tinh khôi, không gian mùa xuân thật thiêng liêng khi Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thắp hương trên bàn thờ Bác Hồ tại ngôi nhà 63.
Đây cũng là nơi bác nằm dưỡng bệnh khi sức khỏe đã yếu hơn.
Bao kỷ vật giản dị, thiêng liêng gắn bó với cuộc đời của một con người vĩ đại.
Tất cả ngày ngày cứ kể mãi những câu chuyện về người.
Năm 2016 đã có 2,8 triệu đồng bào và khách quốc tế đến thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây cũng là con số đông nhất.
Trong nhiều năm trở lại đây, cán bộ công nhân viên làm việc tại khu di tích luôn ý thức sâu sắc niềm vinh dự tự hào.
Khi cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh phát động và lan tỏa.
Khu di tích đã trở thành thực tiễn sinh động đầy thuyết phục.
Nhiều hình thức sinh hoạt phong phú đã được tổ chức để mọi người học tập và làm theo Bác từ những công việc hàng ngày nhỏ nhất.
5 năm liền, Đảng bộ khu di tích là đảng bộ trong sạch vững.
Mạnh. Năm 2016 là Đảng bộ đạt danh hiệu tiêu biểu xuất sắc.
Chia sẻ với thành tích của anh chị em làm việc tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Năm 2016, Việt Nam đón 10 triệu khách đến du lịch, đồng bào và bạn bè quốc tế đến thăm Bác đông hơn.
Điều đó khẳng định đất nước ta thanh bình, Bác Hồ của chúng ta vô cùng vĩ đại.
Nhân dân ta tin tưởng vào Đảng, vào tiền đồ tươi sáng của dân tộc.
Căn dặn cán bộ công nhân viên đang làm việc tại khu di tích phải nhận rõ trách nhiệm của mình.
Không ngừng trau dồi, nâng cao nghiệp vụ, góp phần vào sự nghiệp chung của Đảng.
Học tập tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh và chống suy thoái trong Đảng.
Chúng ta đang triển khai rất là tích cực, khẩn trương, quyết liệt cái việc xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Chống suy thoái về tư tưởng chính trị, phẩm chất đạo đức lối sống, học tập làm theo Bác.
căn dặn cán bộ công nhân viên đang làm việc tại khu suy tích phải nhận rõ trách nhiệm của mình

Rất toàn diện, rất mới mẻ, phù hợp với Việt Nam. Đạo đức Hồ Chí Minh thì tuyệt vời rồi.
cho nên là cái việc mà bà con đến đây đông càng có ý nghĩa càng rất là tốt

đạo đức hồ chí minh thì tuyệt vời rồi
đạo đức hồ chí minh thì tuyệt vời rồi
Chuyến công tác đến với cơ sở.
Hàng nghìn kỷ vật là hàng ngàn câu chuyện thể hiện tư tưởng, phong cách, đạo đức Hồ Chí Minh.
Điều đó nhắc nhở cán bộ công nhân viên khu di tích phải nỗ lực cống hiến nhiều hơn, phục vụ đồng bào tốt hơn.
Phong cách, một cái phong cách riêng của Bác.
Đúng là rất trọng dân, gần dân, tin dân, rất khiêm tốn, giản dị.
Là tỉ mỉ, chu đáo, khoa học trong làm việc.
Và đối với anh chị em, với những người thân, những người quen và nhân dân tận tình, chu đáo, tỉ mỉ từng tí một.
Phong cách ấy khó lắm, rất tiết kiệm.
Dùng cái mẩu bút chì buộc cái dây và để đây để còn ghi và viết.
Viết giấy hai mặt.
Tôi nghĩ là sắp tới chúng ta phải tiếp tục học tập.
Làm theo tấm gương của Bác.
Về mọi mặt.
Nhưng đồng thời, như cũng nhiều lần nói, phải thấm vào máu vào thịt của mình.
Biến thành là việc làm rất tự nhiên chứ không lên gân lên cốt gì cả.
Và các đồng chí lại được trách nhiệm trực tiếp bảo quản, trông coi, gìn giữ những cái hiện vật di tích rất quý báu ở đây.
Tiếp xúc với khách quốc tế, với trong nước.
Giới thiệu với bà con làm sao lột tả cho hết.
Được cái hồn, cái tư tưởng, cái tinh thần, cái sự vĩ.
Đại của Bác.
Vĩ đại nhưng mà lại rất khiêm tốn.
Càng khiêm tốn lại càng vĩ đại.
Mùa xuân năm Đinh Dậu là mùa xuân thứ 48, Bác Hồ ra đi.
Gần nửa thế kỷ thực hiện di chúc của người, đất nước ta đã đổi thay kỳ diệu.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mong muốn khu di tích Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch sẽ mãi là một địa chỉ đỏ thiêng liêng.
Để mọi người đến nơi đây suy ngẫm, nhìn lại mình, học Bác và làm theo Bác, một con.
Người đã nâng niu tất cả, chỉ quên mình.